Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết đêm nay và ngày mai 15 tháng 3. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Mưa phùn ẩm ướt tại miền Bắc sẽ kéo dài đến khi nào? Miền Tây, nhiều nơi ngập.
Động đất mạnh ở khu vực biên giới Bosnia và Montenegro. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nhiều tỉnh thành miền Bắc hôm nay có mưa.
Nền nhiệt các thành phố phổ biến không quá 25 độ C, trời lạnh.
Vậy hiện tượng thời tiết này sẽ kéo dài đến khi nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Ngày 14 tháng 3, tình trạng mưa nhỏ, mưa phùn tiếp diễn ở miền Bắc, tập trung tại các tỉnh thành phố Đông Bắc Bộ.
Không khí lạnh suy yếu được thay thế bằng gió đông nam mang hơi ẩm vào đất liền, nồm ẩm tăng cao.
Tại Hà Nội, chất lượng không khí tiếp tục suy giảm khi các chất bụi bẩn không thể khuếch tán.
Chỉ số AQI tại Hà Nội trong ngưỡng có hại cho sức khỏe con người khi hoạt động ngoài trời.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết tình trạng mưa phùn, mưa nhỏ kéo dài ở Đông Bắc Bộ đến khoảng ngày 18 tháng 3.
Trong 5 ngày tới, khu vực duy trì nồm ẩm, trời lạnh về đêm và sáng.
Trước tình trạng nồm ẩm kéo dài, người dân được khuyến cáo hạn chế mở cửa sổ, cửa ra vào để tránh hơi ẩm xâm nhập vào nhà nhiều hơn.
Thay vì bật quạt để hong khô nền nhà, người dân nên sử dụng các thiết bị hút ẩm chuyên dụng hoặc bật chế độ dry khô ở điều hòa.
Hiện tượng nồm ẩm cũng dễ khiến vi khuẩn, nấm mốc xuất hiện.
Người dân nên lau dọn các thiết bị, vật dụng trong nhà bằng khăn khô thường xuyên.
Đặc biệt với những đồ dùng bằng gỗ, các thực phẩm tích trữ cần bảo quản cẩn thận, tránh ẩm mốc.
Trong khi đó, các tỉnh Tây Bắc vẫn duy trì nắng giáo về trưa và chiều.
Từ ngày 16 tháng 3, khu vực có thể xuất hiện nắng nóng khi mức nhiệt tăng cao trên 35 độ C.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ từ 19 đến 22 tháng 3 có mưa, mưa rào rải rác.
Ở các khu vực khác, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi.
Thưa quý vị, mới đây nhiều tuyến đường nội ô thành phố Cần Thơ bị nước dưới cống tràn lên gây ngập.
Thực tế trên được cho là dị biệt khi thành phố Cần Thơ và các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long.
đang chịu tác động của triều cường trong thời điểm hạn mặn diễn ra gay gắt.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Nam Bộ, dù đang là mùa khô hạn.
Nhưng các trạm đo trên sông Tiền và sông Hậu đều ghi nhận mực nước cao từ báo động 2 đến báo động 3.
Theo đó, nước biển với độ mặn 4 phần nghìn lấn vào nội đồng từ 60 đến 90 km tính từ cửa sông.
Cùng ngày, Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bến Tre Đoàn Văn Đảnh cho biết.
Trước tình trạng triều cường đẩy nước mặn xâm nhập sâu.
Ngành nông nghiệp đã cho vận hành gần 1.700 cống ngăn mặn trên địa bàn.
Để hạn chế mặn xâm nhập vào nội đồng, hạn chế thiệt hại về cây trồng, rau màu cho nông dân.
Chiều ngày 13 tháng 3, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Đợt triều cường ở khu vực ven biển phía đông của Nam Bộ sẽ kết thúc vào cuối ngày 14 tháng 3.
Vì nước triều cường đang có xu hướng giảm dần.
Mức cao nhất ngày 13 tháng 3 còn 4,05 m so với mức 4,2 m vào ngày 11 tháng 3 và 12 tháng 3.
Tuy nhiên, từ 13 h đến 16 h ngày 14 tháng 3, các khu vực trũng thấp.
Ngoài đê bao ven biển từ Vũng Tàu đến Cà Mau vẫn bị ngập, sau đó tạm thời kết thúc đợt triều cường này.
Xin được chuyển sang những thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Theo cơ quan khảo sát địa chất Mỹ, sáng 14 tháng 3, một trận động đất có độ lớn 5,4.
Đã làm rung chuyển khu vực biên giới giữa Bosnia và Montenegro.
Theo cơ quan khảo sát địa chất Mỹ USGS, tâm chấn của trận động đất cách thị trấn Niksic, miền Tây Montenegro.
Khoảng 30 km và cách thị trấn Belesa của Bosnia 25 km.
Độ sâu chấn tiêu của trận động đất chỉ khoảng 7,6 km.
Và ngay cả những người dân sống tại thủ đô Sarajevo của Bosnia, cách tâm chấn hơn 200 km.
Cũng có thể cảm nhận được sự rung lắc này.
Hiện chưa có báo cáo về thiệt hại về người và tài sản do trận động đất này gây ra.
Ban Căng là khu vực có hoạt động địa chấn cao và dễ xảy ra động đất.
Hồi tháng 4 năm 2022, một trận động đất có độ lớn 5,7 đã xảy ra tại Stolac, Bosnia.
Khiến một người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu Tây Bắc có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 28 đến 31 độ, có nơi trên 32 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ.
Riêng đồng bằng và ven biển có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây.
Phía Bắc, Thanh Hóa đến Nghệ An, sáng và đêm có mưa nhỏ rải rác.
Phía Nam có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 23 đến 26 độ.
Phía Nam từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông từ 35 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên.

Gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Sóng cao từ 1 đến 2 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Sóng cao từ 1 đến 2 mét.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết cho 5 thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng và đêm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Nhiệt độ từ 18 đến 28 độ.
Thành phố Vinh, mây thay đổi, trời nắng.
Nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Thành phố Huế nhiều mây, không mưa.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng.
Nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh nhiều mây không mưa.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai.

xin kính chào và hẹn gặp lại